Sau thời gian được trưng dụng làm khu cách ly tập trung phòng chống dịch COVID-19.
Đến nay, hàng trăm tình nguyện viên đang tất bật dọn dẹp lại ký túc xá Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Để kịp đón các sinh viên quay trở lại trường.
Công tác dọn dẹp vệ sinh, kiểm kê và vận chuyển đồ đạc đã diễn ra khẩn trương trong vòng 4 ngày qua.
Và những ổ khóa này do Ban quản lý ký túc xá Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh mua mới.
Để chuẩn bị trao cho các bạn sinh viên.
Chúng tôi cũng đã thực hiện cái vấn đề kiểm tra dịch tễ cho sinh viên và yêu cầu sinh viên khai báo dịch tễ, đo thân nhiệt.
Cũng như yêu cầu các sinh viên đeo khẩu trang khi ra vào cổng, kiểm soát sàng lọc bệnh ban đầu.
Coi như đảm bảo coi như ở trong ký túc xá không có dịch bệnh.
Trước ngày 10 tháng 5, ký túc xá phải hoàn thành toàn bộ công tác dọn dẹp để bàn giao 6.000 phòng ở cho sinh viên.
Để đẩy nhanh tiến độ công việc, bên cạnh đội ngũ nhân viên ký túc xá, lực lượng vũ trang thành phố.
Tại đây còn có sự chung tay góp sức của hàng trăm cán bộ giảng viên, sinh viên tình nguyện. Trong một thời gian ngắn mà cần phải mình nghĩ là hơn 6.000 phòng ở 43 tòa nhà khác nhau, cho nên là phải cần huy động một lực lượng gọi là cán bộ công nhân viên cũng như sinh viên. Và một cái điều quan trọng trong cái đợt này cũng giống như là đợt đầu, đó là làm sao bảo quản, bảo vệ tốt nhất cái đồ đạc của sinh viên. Em muốn dọn dẹp để cho nó đẩy nhanh tiến độ.
Theo ban quản lý ký túc xá, các dịch vụ, hàng quán kinh doanh tại ký túc xá cũng sẽ hoạt động trở lại.
Trước ngày 10 tháng 5 để phục vụ cho sinh hoạt và học tập của sinh viên.